Sau một năm với rất nhiều thành công cùng bóng đá Việt Nam, có lẽ các cầu thủ của đội tuyển là những người bận rộn nhất trong những ngày giáp Tết.
Bởi sự quan tâm của người hâm mộ và ngày trở về từ vòng chung kết Asian Cup cũng cận kề ngày 30 Tết.
Trước ngày trở về để đoàn viên cùng gia đình tại Hà Tĩnh, Trung vệ Bùi Tiến Dũng đã dành cho truyền hình nhân dân một cuộc trao đổi ngắn.
Để chia sẻ một năm thành công của anh và đồng đội.
Xin chào Tiến Dũng, trước tiên thì xin được cảm ơn bạn đã nhận lời tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Nhìn lại năm 2018 thì có thể thấy là năm 2018 khá ấn tượng với cả Tiến Dũng.
Ở dưới góc độ đội tuyển thì chúng ta đã giành chức Á quân U23 châu Á tại Thường Châu và vô địch AFF Cup.
Còn ở câu lạc bộ thì câu lạc bộ Viettel đã giành vô địch giải hạng nhất và lên đá ở V-League.
Vậy thì không biết là Tiến Dũng có điều gì muốn chia sẻ với người hâm mộ về những thành quả có được trong năm 2000?
Hay không? Thực sự là thành công đối với cá nhân Dũng.
Đấy là thành công.
Ở đây đó là thành công ở cấp độ ở câu lạc bộ của Dũng và ở màu áo đội tuyển quốc gia.
Ở cấp đội tuyển thì Dũng cùng toàn đội đã cùng nhau đoàn kết cố gắng.
Những buổi tập và những chuyến tập huấn ở nước ngoài thì cả đội cũng đã cùng nhau tập trung để chuẩn bị thật tốt.
Để bước vào cái mùa giải đầu tiên đó là mùa giải U23 châu Á ở Trung Quốc, thì cả đội đã xác định cái giải đấu này là giải đấu mang cái tính chất châu lục.
Thì cả đội đã cùng nhau.
Nỗ lực và tạo nên những cái trận đấu mang về những cái cảm xúc khác nhau cho cá nhân của cầu thủ cũng như là mang về cái niềm vui cho người hâm mộ. Giá.
Ở giải AFF Cup thì cả đội đã xác định cái mùa giải này là mùa giải rất quan trọng đối với đội tuyển.
Cũng như là mang cái sự kỳ vọng cho người hâm mộ rất lớn.
Cả đội đã cùng nhau tập trung nỗ lực hết sức mình để mang những trận thắng.
Mang cuối cùng là.
Chiếc cúp dành tặng người hâm mộ.
Tại vòng chung kết U23 châu Á thì Tiến Dũng đã chịu trách nhiệm thực hiện một cú đá penalty trong trận gặp Iraq.
Và ở Asian Cup thì cũng lại một nhiệm vụ tương tự.
Vậy thì không biết là ở hai lần thực hiện cú đá penalty này thì tâm lý của Tiến Dũng như thế nào?
Có khác gì nhau hay không?
Hai trận đấu đó thì mỗi lần đá thì là một cái cảm xúc khác nhau.
Trận đá với Iraq thì cái trận đấu đó thì mình mang tâm thế và mình là người đá cuối cùng.
Nên là cái tâm lý của mình.
Có một chút gọi là mình lo lắng trước khi mình thực hiện.
Và khi mà mình cầm bóng đá thì lúc ấy mình chỉ tập trung là thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình.
Và lúc đấy thì mình đã thành công.
Và cái cú đá penalty mà ở trận Jordan thì cũng được giao cái trọng trách là mình đá quả cuối cùng.
Thì cái lúc mà mình đá vào trận Jordan thì cái tâm lý của mình thì vững tin hơn.
Khi mình đã một năm mình tham gia rất là nhiều giải, giúp cho mình.
Được nhiều cái kinh nghiệm thì so với hai pha thực hiện đó thì mình tâm lý đã vững vàng hơn.
Và cuối cùng thì mình đã làm được cái vai trò là nhiệm vụ của mình.
Nhân dịp Tết Nguyên đán 2019 thì không biết là Tiến Dũng có lời chúc nào dành cho các khán giả của kênh truyền hình Nhân dân?
Nhân dịp Tết Nguyên đán 2019, Dũng gửi tới khán giả truyền hình kênh Nhân dân một năm mới an khang thịnh vượng, dồi dào sức khỏe, thành công và bình an.
Xin cảm ơn những.